Ngày hôm nay 13 tháng 5, ngày làm việc thứ ba của hội nghị lần thứ 12 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Buổi sáng, Ban chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường, thảo luận về đề án phương hướng bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhậm ký hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội thay mặt Bộ Chính trị điều hành chương trình hội nghị.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ thảo luận báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2000.